Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Công an tỉnh Tây Ninh cho biết vừa bắt giữ 100 chiếc xe đạp nhập lậu từ Campuchia, không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với Công an huyện Châu Thành tiến hành kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 70M00091. Bật thông cái này luôn.
Phát hiện trên xe ô tô tải đang vận chuyển 26 xe đạp, tất cả đã qua sử dụng, không có chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Tiến hành kiểm tra tại biêu điện huyện, lực lượng chức năng đã thu giữ thêm 74 chiếc xe đạp không có hóa đơn chứng từ.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận số lô hàng trên được mua từ Campuchia về để tân trang bán ra kiếm lời.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ.